Ngày cuối cùng trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga tại Saint Petersburg, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng phu nhân và đoàn cán bộ cấp cao Việt Nam đã tới đặt vòng hoa tại khu tưởng niệm nghĩa trang Piskaryovskoye, thăm chiến hạm Dạng Đông và nhiều địa chỉ đỏ ở Saint Petersburg.
Tại nhà bảo tàng của khu tưởng niệm, sau khi nghe hướng dẫn viên giới thiệu các hiện vật ghi lại một thời khốc liệt và anh dũng của người dân thành phố trong gần 3 năm bị vây hãm, Chủ tịch nước xúc động ghi cảm tưởng trong sổ lưu niệm.
Tôi rất xúc động được tới thăm khu tưởng niệm nghĩa trang Piskaryovskoye, nơi ghi dấu chiến công anh dũng và lòng quả cảm phi thường của các chiến sĩ và nhân dân thành phố Leningrad khi bị bao vây trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Những người con của nước Nga đã chiến đấu quên mình và nằm xuống để mang lại hòa bình cho nước Nga và nhân dân.
Thăm chiến hạm Dạng Đông, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và các thành viên đoàn cán bộ cấp cao Việt Nam đã được ban chỉ huy chiến hạm đón tiếp, hướng dẫn tham quan các hạng mục và xem những thước phim tư liệu nói về lịch sử hình thành.
Và những chiến công ghi đậm dấu ấn lịch sử của chiến hạm Dạng Đông.
Hiện chiến hạm được neo đậu thường trực bên bờ sông Neva và từ năm 1957, chiến hạm trở thành một bảo tàng tàu.